Thưa quý vị và các bạn, trong những vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì ngoài sự danh ma tinh quái của các đối tượng lừa đảo thì chính sự mất cảnh giác, nhẹ dạ cả tin và một phần thiếu hiểu biết của một bộ phận người dân chính là nguyên nhân khiến họ trở thành nạn nhân của những chiếc bẫy lừa.
Phản ánh sau đây của phóng viên ANTV tại Bạc Liêu, địa phương mà thời gian gần đây tình trạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra khá phổ biến.
Một người dân chú huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Có nhu cầu xin cho hai đứa con của mình đang đi nghĩa vụ quân đội được đi học sĩ quan, công tác lâu dài trong quân đội.
Ông đã nhờ một người khác giúp đỡ và đưa cho họ 80 triệu đồng để lo lót.
Thấy đối tượng hứa hẹn, người đàn ông này tiếp tục giới thiệu cho đối tượng này một trường hợp khác trên địa bàn huyện Phước Long đang có nhu cầu xin việc vào ngành công an.
Đối tượng này tiếp tục nhận giúp đỡ, hứa hẹn sẽ xin được việc với số tiền 120 triệu đồng.
Khi nhận được số tiền trên 240 triệu đồng của các bị hại, đối tượng này liền bỏ trốn khỏi địa phương.
Cũng nhờ bà con ở trong xóm có giới thiệu một người.
Để lo cho hai con đi học sĩ quan, có nhận một số tiền, rồi cuối cùng là tên này.

Nói lên đây với bà con cảnh giác.
Đầu tháng 3 năm 2017, nhiều người dân khu vực thị trấn Ngan Dừa tụ tập đi xem bói.
Từ việc bị mất vàng, bị thiếu nợ, sức khỏe yếu đến việc làm ăn không khấm khá.
Đều được người dân đi xem bói để được thầy giải hạn, mang lại tiền bạc của cải cho họ.
Nhưng họ không hề hay biết chính mình đang là món mồi ngon để thầy lừa đảo và chiếm đoạt tiền.
Đến khi phát hiện thầy giỏm thì họ mới đến cơ quan công an để trình báo.
Tiến hành điều tra, công an huyện Hồng Dân đã bắt quả tang đối tượng Trần Thị Út.
Sinh năm 1979, trú tại khóm 4 thị trấn Năm Căn, huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Đang có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Tại cơ quan công an, đối tượng Út khai nhận lợi dụng sự mê tín và lòng tin của người dân.
Nên đã tổ chức xem bói và yêu cầu người dân đưa các loại tiền như tiền xem bói.
Tiền cúng, tiền gỡ bùa, tiền làm lễ, mục đích là để lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Mọi người phải có ý thức chấp hành pháp luật, tức là khi có tiếp nhận cái thông tin mà mình thấy rằng có dấu hiệu không bình thường thì phải kịp thời báo cáo với cơ quan chức năng.
Cơ quan chức năng có tiến hành xác minh làm rõ và xử lý thông tin đó, chứ không phải là úp giấu rồi hay là tạo cái điều kiện mà cho cái đối tượng nó lấn tới. Cái vấn đề thứ ba nữa là các cơ quan ban ngành thì phải đẩy mạnh cái công tác tuyên truyền làm như thế nào.
Để cho quần chúng thấy được cái âm mưu thủ đoạn của từng loại tội phạm lừa đảo.
Để họ có cái ý thức cảnh giác.
Thời gian gần đây, trên địa bàn xảy ra nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mà nguyên nhân chủ yếu là do người dân thiếu cảnh giác.
Để ngăn chặn có hiệu quả tình trạng này.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an và các ngành các cấp.
Mỗi người dân cần nêu cao hơn nữa ý thức tự bảo vệ tài sản của bản thân.
Nêu cao tinh thần cảnh giác, đấu tranh với các loại tội phạm.
Có như vậy mới có thể đẩy lùi tình trạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Góp phần đảm bảo tốt trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Từ tháng 2 năm 2017 tới nay, các cơ quan chức năng của Việt Nam đã nỗ lực.
Chủ động phối hợp cùng những đơn vị cung cấp dịch vụ xuyên biên giới như Google và Facebook.
Ngăn chặn những thông tin xấu độc hại có nội dung kích động bạo lực, chống phá nhà nước.
Bôi nhọ tổ chức cá nhân tại Việt Nam được đăng tải trên YouTube hoặc các tài khoản giả mạo.
Tính tới thời điểm hiện tại, Google đã ngăn chặn được khoảng 1.500 clip có nội dung xấu độc hại.
Trên tổng số hơn 2.300 clip do cơ quan chức năng Việt Nam gửi tới đơn vị này.
Theo đại diện Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Google đã thiết lập cơ chế để cơ quan chức năng Việt Nam.
Có thể gửi cùng lúc nhiều link vi phạm tới tổ chức này.
Đồng thời đưa thêm công cụ giúp các đơn vị quảng cáo có thể kiểm soát tốt hơn quảng cáo của mình trên YouTube.
Trong khi đó, phía Facebook đã xử lý nhiều trang tin giả mạo do cơ quan chức năng của Việt Nam gửi tới.
Bản thân mạng xã hội lớn nhất thế giới này cũng đã lập một đội để xử lý việc này.
Thưa quý vị và các bạn, với tác động điều chỉnh, sửa chữa, thay thế, lắp thêm, rút bớt thiết bị của phương tiện đo.
Làm sai lệch kết quả đo. Vào chiều ngày hôm qua thì trạm xăng dầu số 16.
Ở ấp Chợ Xếp, xã Tân Thành Bình, huyện Mỏ Cây Bắc, tỉnh Bến Tre.
Thuộc chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn xăng dầu Hồng Đức tại Bến Tre.
Đã bị cơ quan chức năng tỉnh Bến Tre ra quyết định xử phạt số tiền là 85 triệu đồng.
Về hành vi vi phạm trong hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng tước quyền sử dụng giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh xăng dầu trong thời hạn 2 tháng.
Đình chỉ ba chủ sử dụng phương tiện đo lường vi phạm và thực hiện kiểm định lại phương tiện đo trước khi đưa vào sử dụng.
Buộc nộp ngân sách nhà nước số tiền thu lợi bất chính hợp pháp.
Bất hợp pháp từ hành vi vi phạm trên số tiền là 93 triệu đồng.
Trước đó vào ngày 5 tháng 4, đoàn thanh tra Sở Khoa học Công nghệ phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bến Tre.
Đã bất ngờ kiểm tra và phát hiện nút lạ gắn dưới ba trụ bơm của cửa hàng này.
Tại buổi kiểm tra, 3 trong số 6 trụ bơm của trạm xăng dầu này gồm trụ bơm xăng A92, A95 và dầu DO 0,05% đều có sai số trung bình là 5%.
Từ đó đoàn kiểm tra kết luận phép đo lường không đáp ứng yêu cầu về đo lường và tiến hành niêm phong bảng điều khiển vòi bơm tại ba trụ bơm nói trên.
Một vụ buôn bán vận chuyển thuốc tân dược quy mô lớn với giá trị ước tính trên 5 tỷ đồng vừa được các chiến sĩ phòng 6.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về buôn lậu Bộ Công an phát hiện bắt giữ.
Hoạt động buôn lậu này thì núp dưới bóng hình thức quá cảnh hàng hóa, do đó thẩm lậu vào thị trường Việt Nam để tiêu thụ.
Quá trình trinh sát, phòng 6 Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về buôn lậu Bộ Công an phát hiện lô hàng thuốc tân dược được nhập khẩu từ Thổ Nhĩ Kỳ về sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Sau đó quá cảnh về cửa khẩu Mộc Bài của Tây Ninh rồi sang Campuchia.
Theo đường mòn lối mở, lô thuốc tân dược này được các đối tượng thẩm lậu vào thị trường phía Nam.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, khi chiếc xe tải về kho ở số 488 đường Nguyễn Tất Thành, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh thì bị Cục Cảnh sát phòng chống buôn lậu bắt giữ.
Tăng vật là 41 thùng hàng với nhiều loại thuốc tân dược khác nhau, trong đó chủ yếu là thuốc chữa bệnh ung thư, tim mạch và tiểu đường.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.

xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai